Gần 30 doanh nghiệp Hàn Quốc đã có chuyến thực địa tìm kiếm cơ hội đầu tư vào khu công nghệ thông tin tập trung Đà Nẵng.
Và nhà máy nghiên cứu sản xuất lắp ráp thiết bị điện tử công nghệ cao SMT.
Tại chuyến thực địa, Công ty Cổ phần Phát triển Khu Công nghệ Thông tin Đà Nẵng đã giới thiệu tới các doanh nghiệp Hàn Quốc.
Nhà máy ươm tạo ba dây chuyền SMT được khánh thành vào ngày 17 tháng 10 vừa qua.
Nhà máy được ra đời với kỳ vọng đào tạo ra một đội ngũ kỹ sư am hiểu.
Vận hành thuần thục công nghệ gia công bo mạch điện tử tiên tiến nhất thế giới.
Theo tiêu chuẩn quốc tế cũng như chứng minh cho đối tác thấy được.
Chúng ta hoàn toàn có thể thực hiện được những sản phẩm điện tử đáp ứng mọi yêu cầu khắt khe nhất về chất lượng.